Theo dự kiến, những khu vực này vào tối nay là địa điểm thu hút rất đông người dân tập trung đến để đón đêm giao thừa.
Rất có thể xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ tại những khu vực này.
Các lực lượng chức năng khuyên cáo người dân nên sử dụng dịch vụ công cộng để tránh ùn tắc và thuận lợi hơn cho việc đi lại thời điểm trước và sau giao thừa.
Vào tối ngày 8 tháng 2, cũng là vào tối ngày 29 Tết, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra trên địa bàn quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Đám cháy đã khiến khói đen bao phủ cả con hẻm, một người thoát nạn trong gang tấc.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 19 giờ, người dân sống trong hẻm 71 đường Thới An 32, phường Thới An, quận 12, tp hcm.
Ngửi thấy mùi khét cùng khói đen bao phủ nghi ngút. Khi ra xem thì phát hiện đám cháy bốc ra từ một căn phòng cuối của dãy trọ trong hẻm.
Nhiều người đã hô hoán mọi người xung quanh tìm cách dập lửa, nhưng do cửa bị khóa nên công tác chữa cháy ban đầu bất thành.
Lúc này dãy trọ có một người đàn ông đang ở bên trong.
Nghe tiếng hô hoán đập phá cửa nên đã chạy thoát ra ngoài.
Ngay khi người này thoát ra chỉ một ít phâu sau khi ngọn lửa bùng phát mạnh, nhận được tin báo.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12 đã điều nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Các chiến sĩ đã dùng máy hút khí chuyên dụng để đẩy khói độc ra ngoài, đồng thời lên phương án dập lửa từ nhiều hướng.
Khoảng mười năm phút sau đám cháy được kiểm soát, dãy trọ có khoảng 20 phòng.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, nhiều người ở trọ đã về quê đón Tết.
Vụ cháy không gây thương vong gì việc người, tuy nhiên khiến cho nhiều người hoảng sợ.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội vừa phá thành công chuyên án bắt giữ 5 đối tượng trong ổ nhóm cho vay lãi nặng.
Gồm Hoàng Tiến Thành, Triệu Văn Phi, Trần Trọng Tuyến, Nguyễn Tiến Tấn và Đào Văn Tùng cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Để điều tra về tội vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
từ tháng một năm hai nghìn mười bảy
Năm 2021, Hoàng Tiến Thành và đồng bọn đã thuê nhà mở hàng loạt cửa hàng tại nhiều địa điểm để thực hiện.
Hình thức bốc bắt họ và vay lãi nằm. Với hình thức bốc bắt họ, Thành cho vay với lãi suất 101,4% một năm.
Với hình thức vay lãi nặng, lãi suất giao động từ 108% đến 182,5% mỗi năm.
Nhóm nhân viên của Hoàng Tiến Thành nhận lương 15 triệu đồng một tháng. Thời điểm bị phát hiện, đường dây cho vay.
Lãi nặng do Hoàng Tiến Thành cầm đầu, hoạt động trên nhiều địa bàn quận huyện tại Hà Nội với số lượng khách vay hơn.
Người. Cơ quan công an đã ra lệnh khám xét khẩn cấp tại nơi ở, nơi làm việc của các đối tượng và thu giữ được.
Nhiều giấy tờ sổ sách liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự của nhóm Thành.
Thưa quý vị, lợi dụng bản thân từng là người hướng dẫn viên du lịch, một đối tượng đã sử dụng mạng xã hội Facebook.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người bằng hình thức đặt thuê villa nghỉ dưỡng. Mặc dù.
Thủ đoạn này không mới và cũng được cơ quan chức năng cảnh báo nhiều lần, nhưng nhiều người vẫn nhẹ dạ cả tin theo.
Để rồi bị mắc bẫy và mất tiền.
Đây là đối tượng Nguyễn Trúc Viên, sinh năm 1992, trú tại tổ 19 khóm Trường Phúc, phường Vĩnh Phước.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ trú tại phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long đến cơ quan công an trình báo.
Về việc bị một nam giới nói giọng Nam Bộ lừa đảo chiếm đoạt 10 triệu đồng bằng hình thức đặt thuê villa nghỉ dưỡng giá rẻ tại Đà Lạt.
Năm 2019 thì tôi có làm booking phòng, sale bán phòng cho ở Đà Lạt ạ.
Thì đến năm 2020 thì do dịch, tôi có về lại Nha Trang, Khánh Hòa thì cũng vẫn vẫn làm.
Để cho khách. Đến 2021 thì kinh tế nó khó khăn.
Thì trong một lần mình tham lam nên là mình đã có lỡ là lấy được lòng tin của khách từ trước.
Nên mình có lỡ là có chiếm đoạt số tiền của hai người.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định bằng thủ đoạn quảng cáo đặt phòng nghỉ dưỡng giá rẻ tại Đà Lạt.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Viên đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn 100 người với tổng số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Trong đó có hai bị hại ở Quảng Ninh.
Sau khi thu thập đầy đủ chứng cứ, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ thành công Nguyễn Trúc Viên và thu giữ toàn bộ thiết bị gây án.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, Viên thường xuyên thay đổi địa điểm phạm tội.
Thậm chí còn chọn nhiều quán internet để làm việc với bị hại, khiến cho việc xác định nơi ở lẩn trốn của đối tượng gặp rất nhiều khó khăn.
Các đối tượng thì có nhiều cái thủ đoạn tinh vi và đặc biệt là thay đổi rất linh hoạt.
Nhưng mà nhìn chung thì đánh vào các tâm.
Lý của người dân là một thứ nhất là đánh vào lòng tham.
Thứ hai nữa là đánh vào cái tâm lý e ngại trong cái vấn đề mà trao đổi thông tin với những người khác.
Đặc biệt là lợi dụng vào cái việc mà sử dụng cái điện thoại thông minh thì cái tính cô lập của bị hại rất là cao.
Thế thì lợi dụng vào cái tâm lý là tội phạm ít tiền nhưng mà là nhiều các giao dịch.
Nên là bị hại sau khi mà bị lừa thì cảm thấy là cái số tiền mà bị mất nó không đáng để lên trình báo.
Từ kết quả điều tra các vụ án, cơ quan công an khuyến cáo người dân phải cẩn trọng cảnh giác trong việc sử dụng mạng xã hội.
Nhất là những lời mời chào hứa hẹn hấp dẫn về việc nhẹ lương cao, tặng quà, thực hiện tốt phương châm 40 2 phải để tránh bị mắc bẫy các đối tượng lừa đảo trên mạng xã hội. Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kon Tum đã ra quyết định truy nã số 04 ngày 14 tháng 8 năm 2018 đối với đối tượng Phạm Anh Tài, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Đắc Cấm, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum về tội giết người. Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã số 08 ngày 2 tháng 12 năm 2010 của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Lâm Hoàng Em, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Tài Công, xã Tài Văn, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng. Còn về tội gây rối trật tự công cộng, Công an huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 18 tháng 8 năm 2023 đối với đối tượng Mai Hùng Đại, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn
và tiếp theo sẽ là những thông tin về trường hợp
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.